Ngay sau phản ánh của truyền hình nhân dân về vụ việc hàng chục hộ dân được hỗ trợ nhà tình thương.
Ở xã Trường Long A, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang, phải nợ đại lý vật liệu xây dựng hàng chục triệu đồng.
Do đơn vị tài trợ chưa giải ngân nguồn vốn.
Nhờ động thái tích cực từ phía chính quyền địa phương, đến nay người dân nhận nhà đã hưởng trọn vẹn niềm vui trong căn nhà mới.
Hiện tại 20 hộ dân được hỗ trợ nhà tình thương tại xã Trường Long A, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Rất phấn khởi khi thoát cảnh nợ nần.
Bởi vì ngay đầu tháng 9 vừa qua, đơn vị tài trợ đã nhanh chóng nghiệm thu, giải ngân nguồn vốn cho những hộ dân này.
Đỡ rồi, giờ đỡ rồi, giờ nó trả cho em, nó giải ngân cho em bây giờ chỉ còn thiếu có 1 triệu mấy nữa thôi.
Là dứt hết rồi anh.
Dạ, em cũng nhẹ nhõm lắm rồi.
Cũng rất cảm ơn tất cả chính quyền địa phương, ấp xã.
Chứ không có cái nhà này tôi thôi tôi lo.
Nổi. Mình cũng mừng, cũng giải quyết được cái phần lớn lao đó rồi.
Nó cũng khỏe cho mình chút phần nào để mình lo mình này kia đó.
Trong đợt giải ngân này, mỗi hộ được hỗ trợ nhà tình thương sẽ được nhận hơn 30 triệu đồng, bằng 95% giá trị căn nhà.
Có được số tiền này, bà con nhanh chóng trả nợ cho các đại lý vật tư xây dựng.
Địa phương cũng vui mừng vì không ảnh hưởng lớn đối với hộ nghèo.
Mặt khác, sự việc chậm trễ lần này cũng là kinh nghiệm cho nhiều địa phương tránh gặp phải.
Nói chung nếu mà được ở trên hỗ trợ là việc xây dựng nhà tình thương cho hộ nghèo.
Thì đối với góc độ địa phương thì cũng rất là mừng.
Nhằm giảm đi cái khó khăn trong việc nhà ở của hộ nghèo.
Tuy nhiên thì trong thời gian qua nó có chậm trễ.
Thì nó cái này thì nói chung thì Ủy ban xã cũng có cái thấy được cái chuyện mà trong cái quá trình tổ chức thực hiện triển khai cho bà con xây dựng cái này thì nó cũng hơi sớm so với cái yêu cầu là cái việc mà.